Thông tin từ Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, trong 6 tháng đầu năm 2019, lượng khách quốc tế đến Thành phố Hồ Chí Minh ước đạt hơn 4 triệu lượt, tăng gần 11% so với năm 2018.
Doanh thu ước đạt 73.000 tỷ đồng, tăng 16,9%.
Như vậy, lượng khách quốc tế tới thành phố từ đầu năm đến nay đã đạt hơn 50% kế hoạch năm 2019.
Doanh thu ngành du lịch, lữ hành, khách sạn nhà hàng trong 6 tháng qua đạt 48,6% kế hoạch năm 2019.
Khách nội địa đến thành phố gần 13 triệu người, đạt 40% mục tiêu đề ra trong năm 2015.
Các nước trong khối ASEAN Mỹ, Nhật, Hàn Quốc, Trung Quốc, Úc, Pháp, v.v. có lượng khách đến thành phố nhiều nhất.
Để thu hút du khách trong thời gian tới, ngành du lịch thành phố sẽ tập trung đẩy mạnh xây dựng du lịch nông nghiệp.
Gắn với chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, hình thành mô hình du lịch sinh thái tại xã Thạnh An, huyện Cần Giờ.
Hoàn thiện 7 tuyến du lịch đường sông, xây dựng chiến lược phát triển du lịch MICE, hội thảo, hội nghị đến năm 2025.
Nâng cao chất lượng các dịch vụ du lịch, tăng cường hơn nữa công tác quảng bá, xúc tiến, đồng thời tạo môi trường kinh doanh thuận lợi cho các doanh nghiệp làm du lịch.